Qua thống kê cho thấy, chỉ khoảng 30% nhà thuốc có dùng phần mềm quản lý kinh doanh.
Việc kiếm kho cũng như nhập hàng đều mất thời gian.
Các nhà thuốc còn thiếu chủ động trong tìm kiếm khách hàng.
Và không có kênh bán hàng nào khác ngoài bán trực tiếp ở quầy.
Dược phẩm là một lĩnh vực lớn hiện nay.
Tuy nhiên thì để khai thác và một cách tối ưu nhất thị trường này rất là khó.
Đây là một thị trường cực kỳ tiềm năng.
Tuy nhiên là đối với các công ty dược nói chung.
Và Đề Cô Cha nói riêng thì vẫn chưa khai thác được hết cái thị trường tiềm năng dược phẩm này.
Đối với các doanh nghiệp và công ty Decocha.
Thì việc khai thác cái thị trường này cũng tốn khá nhiều các chi phí.
Và cái việc marketing cũng như là việc bán hàng nó chưa thực sự hiệu quả.
Rõ ràng thị trường dược tại nước ta đang chưa tận dụng thế mạnh công nghệ 4.
Trong việc quản lý, cung ứng mặt hàng thuốc.
Ứng dụng Meclink của Ngọc Huyền.
Là một trong những dự án tiên phong đưa ra giải pháp công nghệ.
Để kết nối, giảm thiểu các chi phí và tăng được hiệu quả doanh thu cho thị trường dược tại Việt Nam.
Mô hình kinh doanh của start up gồm website cho công ty dược.
Và ứng dụng điện thoại cho các nhà thuốc.
Thông qua Medlink, nhà thuốc nhận đơn hàng online từ các công ty dược.
Nhà cung cấp, giao hàng nhanh chóng mà không cần quảng cáo hay tốn chi phí.
Công ty dược sẽ dễ dàng trong việc quản lý đơn đặt hàng.
Theo dõi tình trạng, giúp giảm chi phí và nhân lực, đồng thời chăm sóc khách hàng một cách tốt nhất. Xin chào.
theo dõi tình trạng giúp giảm chi phí và nhân lực
đồng thời chăm sóc khách hàng một cách tốt nhất

đồng thời chăm sóc khách hàng một cách tốt nhất
theo dõi tình trạng giúp giảm chi phí và nhân lực
đồng thời chăm sóc khách hàng một cách tốt nhất
theo dõi tình trạng giúp giảm chi phí và nhân lực
đồng thời chăm sóc khách hàng một cách tốt nhất
Và từ các nhà thuốc tới tay người tiêu dùng. Trong cái dự án của Ngọc Huyền thì là Ngọc Huyền cùng với các bạn đồng nghiệp đã đưa vào cái.

theo dõi tình trạng giúp giảm chi phí và nhân lực

theo dõi tình trạng giúp giảm chi phí và nhân lực
đồng thời chăm sóc khách hàng một cách tốt nhất
theo dõi tình trạng giúp giảm chi phí và nhân lực
đồng thời chăm sóc khách hàng một cách tốt nhất
theo dõi tình trạng giúp giảm chi phí và nhân lực

Mới giúp được cho doanh nghiệp là có thể phát triển bền vững và lâu dài. Medlink là nền tảng kết nối người tiêu dùng, nhà thuốc và công ty dược một cách đơn giản.
Thông qua nền tảng của Meclink, người mua thuốc có thể dễ dàng tìm kiếm, đặt mua các sản phẩm thuốc, dược phẩm.
Hiệu thuốc của nhà thuốc Thái Dương đã nhanh chóng sử dụng một trong những ứng dụng của Medlink.
Dành cho nhà thuốc để quản lý, kết nối với khách hàng, đồng thời dễ dàng tìm nhà cung cấp cho những đầu thuốc phù hợp.
Nhà thuốc đã được cung cấp phần mềm online để quản lý tình trạng kinh doanh của nhà thuốc.
Và sử dụng ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận đơn hàng, đồng thời có thể đặt hàng trực tiếp với công ty dược.
Khi sử dụng cái phần mềm này thì tôi thấy cái giao diện nó rất là dễ nhìn, dễ thao tác.
Mình có thể dễ dàng nhìn được là những mặt hàng mình bán, doanh thu như thế nào, tồn kho về số lượng bao nhiêu ạ.
Với cả hạn sử dụng hoặc là những cái hàng.
Mà nó gần hết hàng hoặc là gần hết hạn thì mình sẽ rất là dễ dàng nhận ra và mình có thể là để tạo thêm cái dự trù.
Hoặc là mình có cái phương án cho cái hàng hóa trong kho nhà mình ạ.
Khi mà sử dụng cái phần mềm này thì bên mình thì rất là dễ quản lý nhà thuốc.
Và khi mà gặp vấn đề gì thì mình liên hệ với bên cung cấp, họ cũng hỗ trợ rất là nhiệt tình ạ.
Bên cạnh đó, Meklink cung cấp ứng dụng công nghệ thông minh cho các công ty phân phối dược.
Các công ty này sẽ có nền tảng online để giới thiệu sản phẩm tới hệ thống nhà thuốc.
Đẩy đơn hàng bán lẻ cho nhà thuốc, quản lý đội ngũ bán hàng, khách hàng, sản phẩm và tình trạng các đơn hàng online.
Giải pháp này giúp giảm chi phí tối đa cho các công ty, giúp các nhà thuốc trực tiếp tăng doanh thu.
Với các sản phẩm thuốc không cần kê đơn từ bác sĩ OTC và thực phẩm chức năng.
Đồng thời giúp người tiêu dùng tiếp cận được với các sản phẩm sức khỏe chất lượng nhất.
Đây là một ứng dụng cực kỳ hiệu quả giúp chúng tôi kết nối từ nhà thuốc đến trực tiếp người tiêu dùng.
Giúp người tiêu dùng nắm bắt được tốt hơn về chi tiết về sản phẩm.
Cũng như là hiểu rõ hơn về sản phẩm và cũng như của công ty chúng tôi.
Thị trường dược với sự tham gia của Meklink đã được cung cấp thêm một giải pháp công nghệ hiệu quả.
Giúp hỗ trợ giảm chi phí, tăng doanh thu cho nhà thuốc một cách rõ ràng.
Giải quyết các vấn đề về phân phối dược phẩm.
Các sản phẩm chăm sóc sức khỏe tại thị trường Việt Nam.
Và Đông Nam Á, mang tới cho người tiêu dùng một nền tảng mua thuốc online bảo đảm, uy tín với giá thành hợp lý.
Với cái ứng dụng mà Ngọc Huyền và các bạn đồng nghiệp đã đưa ra thị trường.
Thì là mình đem lại được những cái tiện ích gì đối với các nhà thuốc cũng như là đối với các nhà cung cấp?
Thị trường dược thì gặp rất là nhiều vấn đề, có rất là nhiều cái cần phải được giải quyết.
nhưng trong đấy thì tôi thấy cái thị trường
Trường về phân phối dược phẩm đó là một cái mảng đang gây nhức nhối nhất cho các công ty dược và cả thị trường.
Nên là tập trung chính vào cái mảng về phân phối dược phẩm tại Việt Nam.
Hiện tại thì Medlink đang tập trung xây dựng các sản phẩm để giải quyết cái vấn đề về cái khâu phân phối dược phẩm.
Giữa các công ty dược tới các nhà thuốc, tới các nhà bán lẻ.
Với Medlink thì các công ty dược họ có thể giảm 70% chi phí.

Không cần thông qua quá nhiều các bên trung gian, không cần mất hoa hồng cho các bên trung gian đó.
Và họ có thể tiếp cận được trực tiếp tới các nhà thuốc.
Và với các nhà thuốc thì có thể đặt hàng rất nhiều sản phẩm từ rất nhiều công ty.
Cùng một lúc khi mà họ đặt hàng tại Berlin.
Tạo một cái sự thuận tiện cho các nhà thuốc.
Và với Mẹt Linh thì Mẹt Linh cam kết là tất cả các sản phẩm ở trên Mẹt Linh thì đều có giá tốt nhất.
Vì vậy là khi mà nhà thuốc đặt hàng ở Medlink thì sẽ có giá sản phẩm nhập vào tốt nhất.
Thì có thể là giúp các nhà thuốc tăng được cái lợi nhuận và giảm bớt những cái chi phí về chi phí nhập hàng.
Đó là về phía nhà thuốc, thế còn về phía nhà cung cấp thì sao? Với một cái giá thấp như thế thì nhà cung cấp có được lợi cái gì? Với.
Nhà cung cấp thì họ bởi vì là họ đã không cần phải trả hoa hồng cho các bên trung gian.
Và cái hoa hồng cho các bên trung gian thì nó đang chiếm tỷ trọng rất là cao trong cái giá thành của sản phẩm.
Thế nên bây giờ khi mà họ không cần phải trả hoa hồng cho những cái bên trung gian đó nữa.
Thì họ có thể cắt giảm một chút.
Giá thành để có thể bán trực tiếp đến cho nhà thuốc.
Như vậy là cái ứng dụng về công nghệ trong dự án Mekling của Ngọc Huyền.
Cũng có thể nói là dễ dàng bị sao chép.
Nếu như không dễ dàng bị sao chép thì mình cũng cần phải có một cái sự cạnh tranh trong cái thị trường hiện tại.
Vậy thì Ngọc Huyền cùng với cả các đồng nghiệp làm thế nào để mình có thể giữ được cái thị phần của mình?
Cũng như là có thể cạnh tranh để mà giữ được khách hàng cho mình.
Với bất kỳ một cái startup mà xây dựng một cái nền tảng, một cái platform nào.
Thì cũng rất dễ bị sao chép.
Giống như Grab hay là Uber.
Hiện tại thì trên thị trường những sản phẩm na ná như Grab hay Uber thì có rất là nhiều.
Cái quan trọng là làm thế nào để đứng vững trong lòng khách hàng.
Thì Metlink đang cố gắng xây dựng.
Đó là cái vấn đề về chăm sóc khách hàng là cái khâu quan trọng nhất.
Bởi vì đây là đang liên quan đến những cái vấn đề về đặt hàng, đổi trả hàng.
Những cái vấn đề về khâu giải quyết được những cái vấn đề đó cho khách hàng là vấn đề quan trọng.
Thì Medlink đang cố gắng ngoài những cái về công nghệ.
Ngoài những cái về lợi.
Ích mà có thể cung cấp được cho nhà thuốc đó là giá rẻ nhất thị trường.
Thì bên mình đang cố gắng để có thể xây dựng được một cái đội ngũ chăm sóc khách hàng thật là tốt.
Để có thể đáp ứng được mọi nhu cầu của khách hàng.
Những cái khó khăn thắc mắc gì của khách hàng là có thể đáp ứng để giải quyết được ngay lập tức.
Tính đến thời điểm hiện tại thì là hơn một năm phát triển.
Nhưng mà Mẹ Linh cũng đã có cái thị trường riêng cho mình rồi.
Vậy thì trong tương lai thì không biết là Ngọc Huyền sẽ phát triển cái dự án của mình như thế nào nữa?
Hiện tại thì bên mình đã tập trung vào các sản phẩm B2B, tức là cho doanh nghiệp.
Thì bên mình tương lai thì bên mình đang kỳ vọng là có thể làm đến cung cấp được các sản phẩm là B2C.
Tức là tới cho cả khách hàng, cho những người dùng cuối.
Có thể mua thuốc thuận tiện hơn và thuốc đúng giá.
Thuốc đảm bảo là không có thuốc giả và thuốc kém chất lượng.
Thì cái đấy là cái mà bên mình hướng, mục tiêu lâu dài mà bên mình hướng tới.
Thì bên mình cũng muốn là trong cái thời gian ít nhất trong 2 năm đầu phát triển.
Thì bên mình sẽ xây dựng một cái nền tảng vững chắc của B2B trước.
Sau đó thì sẽ phát triển thêm về B2C.
Một lần nữa xin cảm ơn Ngọc Huyền đã tham gia chương trình Câu chuyện khởi nghiệp của Truyền hình Nhân dân.
Gần 2 năm từ khi hình thành ý tưởng và gần một năm triển khai.
Đến nay, Medlink đã kết nối được hơn 2.000 nhà thuốc.
Giải ba cuộc thi sáng tạo khởi nghiệp quốc gia.
Top 10 startup triển vọng.
Tại Techfest 2018.
Và đặc biệt là giải quán quân Vietchallenger.
Cuộc thi khởi nghiệp dành cho các startup Việt trên toàn thế giới tại Mỹ.
Từ khi ra đời đã là đóng góp hiệu quả về công nghệ trong việc phát triển.
Xây dựng thị trường dược hiện đại ở Việt Nam nói riêng.
Và trong việc chăm sóc sức khỏe nói chung.